Mưa lũ đã gây sạt lở đất tại khu vực trạm kiểm lâm số 7 thuộc tiểu khu 67 và công trình thủy điện Rào Trăng Ba.
Thuộc địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, làm nhiều cán bộ chiến sĩ trong đoàn đi cứu hộ cứu nạn.
Và người của công trường thủy điện bị vùi lấp.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ ngành liên quan theo chức năng quản lý nhà nước.
Được giao khẩn trương tập trung chỉ đạo các lực lượng, phương tiện cần thiết.
Phù hợp để tổ chức tìm kiếm, cứu nạn kịp thời các nạn nhân.
Đồng thời yêu cầu lực lượng tìm kiếm cứu nạn phải bảo đảm an toàn tuyệt đối về người, khẩn trương khắc phục sự cố.
Bên cạnh đó cần chỉ đạo giả soát, kiểm tra công tác, bảo đảm an toàn hồ đập thủy điện, thủy lợi.
Các công trình đang thi công, bảo đảm an toàn tính mạng cho người, tài sản của nhà nước và nhân dân trên địa bàn.